Thưa quý vị và các bạn, tại Việt Nam, xe máy là phương tiện chủ yếu tham gia giao thông.
Chiếm từ 80 cho đến 90% số lượng phương tiện lưu thông trên đường.
Và đây cũng là phương tiện xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông nhất.
Và vào ngày hôm qua tại hội nghị sơ kết an toàn giao thông 3 tháng đầu năm.
Bộ trưởng Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thắng đề nghị phạt nguội người đi xe máy giống như là người đi ô tô.
Nhằm hạn chế tình trạng vi phạm cũng như những tai nạn liên quan đến phương tiện này.
Đề xuất này đã ngay lập tức nhận được nhiều ý kiến quan tâm của cư dân mạng.
Cụ thể, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thắng cho biết, hiện nay người đi xe máy vi phạm luật giao thông đường bộ rất nhiều.
Trong đó phổ biến nhất là tình trạng vượt đèn đỏ.
Mặc dù lực lượng chức năng thời gian qua đã tăng cường tuần tra kiểm soát nhưng vẫn không thể xử lý hết các vi phạm.
Vì vậy, Bộ trưởng Nguyễn Văn Thắng đề nghị áp dụng thêm hình thức phạt nguội đối với người đi xe máy.
Đa số cư dân mạng cho rằng đây là giải pháp cần thiết để tất cả mọi người nâng cao ý thức, trách nhiệm khi tham gia giao thông.
Tôi cũng mong mỏi lắm, mình đi đúng đường, đúng làn, đi chậm, đi bên phải, rồi mấy ông shipper, rồi các em cấp 2 hay xe ve chai.
Lao vù vù ngược chiều rồi còn ngoái đầu thách thức người đi đúng.
Cần triển khai càng sớm càng tốt.
Nếu chúng ta cải thiện được hành vi của người đi xe máy, chắc chắn sẽ kéo giảm tai nạn giao thông hơn nữa trong thời gian tới.
Làm ngay và luôn, đề nghị xe máy lập hai biển số phía trước và phía sau như một số nước đang thực hiện thì mới kiểm soát và phạt nguội dễ dàng được.
Nên phạt những người lái xe dán mắt vào cái điện thoại trên tay, lái xe không tập trung như thế, nguy hiểm không khác gì sử dụng rượu bia.
Vật chất quyết định ý thức, tôi sống ở châu Âu, thấy rõ không phải tự nhiên người dân có ý thức tốt.
Tất cả đều do phạt nặng.
Song song với việc người ta sản xuất các phim ngắn mang tính giáo dục, phát vào giờ vàng, tự khắc người dân sẽ sợ, sẽ không dám vi phạm, sẽ hình thành thói quen tốt.
Có lẽ không phải ngẫu nhiên đề xuất phạt nguội đối với người điều khiển phương tiện xe máy nhận được nhiều sự ủng hộ và đồng tình của cư dân mạng đến như vậy.
Bởi theo số liệu báo cáo thống kê, trong 3 tháng đầu năm, cả nước xảy ra 6.550 vụ tai nạn giao thông, làm chết hơn 2.700 người, bị thương hơn 5.200 người.
Xét về phương tiện liên quan tai nạn, mô tô xe máy chiếm 41%, xe tải, xe container, ô tô con, xe khách, mỗi loại chiếm tỷ lệ từ trên 10 đến 18.
Tai nạn nhiều là vì ý thức lái xe của nhiều người rất kém, lạng lách đánh võng, đi ngược chiều, không có chút luật lệ nào.
Người đi xe máy bây giờ vi phạm rất nhiều, đến mức nhiều luật rồi.
Một số người ngang nhiên lấn vạch, vượt đèn đỏ ngay trước mặt cảnh sát giao thông.
Chính các hành vi này góp phần gây nên tình trạng tắt đường tại các điểm giao cắt.
Chưa kể đến các tai nạn do cả hai hướng cùng vượt đèn đỏ.
Khi tham gia giao thông thì bất kỳ phương tiện nào và bất kỳ người nào cũng đều bình đẳng trước pháp luật.
Phạt nguội là điều nên làm.
Ủng hộ và đồng tình với đề xuất áp dụng thêm hình thức phạt nguội đối với các lỗi vi phạm của xe máy.
Tuy nhiên, nhiều người cũng tỏ ra băn khoăn liệu quy định này khi áp dụng thực tế có khả thi không khi mà lượng xe máy hiện nay quá nhiều.
Tôi ủng hộ hai tay.
Nhưng xe ô tô còn có vụ đăng kiểm để bắt họ nộp phạt, chứ xe máy thì làm cách nào để bắt họ nộp phạt?
Mình đang băn khoăn khi phạm lỗi thì làm sao công an tìm được ra mình, vì xe mình qua rất nhiều chủ rồi mà không sang tên chính chủ.
Theo tôi, cần áp dụng triệt để ứng dụng công nghệ, hệ thống camera chụp ảnh tự động cần được đầu tư hơn.
Việc định danh cá nhân chủ phương tiện cũng là yếu tố quan trọng.
Khi đó, người nào không tự giác đi nộp phạt thì công an khu vực tới nhà làm việc, thu giữ giấy tờ.
Tôi nghĩ ở thành phố thì có thể.
Áp dụng, nhưng ở nông thôn thì khó vì chưa có hệ thống camera.
Hiện cư dân mạng vẫn không ngừng đóng góp ý kiến đối với đề xuất phạt nguội lỗi vi phạm từ xe máy.
Việc đa số ý kiến đều đồng tình cho thấy mong mỏi của mọi người về việc thay đổi ý thức tham gia giao thông.
Điều quan trọng nhất là hạn chế được số vụ tai nạn giao thông, xây dựng hệ thống giao thông văn minh lành mạnh.
Còn bạn, bạn đánh giá về đề xuất này như thế nào?
hãy chia sẻ cùng chúng tôi trên fanpage của truyền hình công an nhân dân